Để giảm thiểu những sự việc thương tâm xảy ra như sự việc tại trường quốc tế Gateway.
Việc dạy trẻ những kỹ năng thoát hiểm trong tình huống bị bỏ quên một mình trên xe là vô cùng quan trọng.
Trong trường hợp rơi vào tình huống này thì các bé nên được cha mẹ hướng dẫn những kỹ năng cơ bản sau.
Xe ô tô khi không cắm chìa khóa và khi xe đã khóa thì vẫn có thể mở được từ bên trong tại vị trí của ghế lái.
Hãy hướng dẫn cho trẻ mở cửa từ vị trí này.
Ít người biết rằng còi xe ô tô luôn hoạt động kể cả khi xe không khởi động.
Khi bị bỏ rơi trên xe ô tô, trẻ cần đến vị trí vô lăng xe, tìm kiếm hình ký hiệu còi xe.
Và nhấn liên tục để thu hút sự chú ý từ những người xung quanh.
Tương tự còi, nút thông báo khẩn cấp được thiết kế nguồn điện riêng để lúc nào cũng sẵn sàng hoạt động.
Hãy chỉ cho trẻ nút bật cái đèn này có hình tam giác và rất dễ thấy nằm ở chính giữa bảng điều khiển trung tâm của xe.
Bấm nó để bật gây chú ý kết hợp với bấm còi.
Trong trường hợp bất khả kháng, khi không thể tự mở cửa xe hay kêu gọi sự trợ giúp từ bên ngoài.
Trẻ có thể tìm các dụng cụ phá kính ô tô trong xe.
Nếu trên xe không có dụng cụ phá kính, hãy dạy trẻ tìm các dụng cụ, đồ vật khác để tìm cách phá kính và thoát ra.
Hiện nay, nhiều bậc phụ huynh đều trang bị cho con em mình các thiết bị di động, đồng hồ thông minh.
Do đó, hãy dạy cho trẻ kỹ năng liên lạc với cha mẹ hay người ngoài để tìm kiếm sự giúp đỡ.
Ngoài các số điện thoại lưu trực tiếp trên máy điện thoại.
Cha mẹ cũng cần dạy trẻ gọi đến các số điện thoại của cảnh sát, cứu thương khi gặp phải sự cố.